Dịch bệnh xảy ra đã làm ảnh hưởng tiêu cực đến các hoạt động sản xuất của các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, điều đáng mừng là trước tình hình khó khăn chung.
Từ đầu năm, khu công nghệ cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng đã thu hút được 13 dự án.
Trong đó có một dự án FDI với vốn đầu tư đăng ký là 60 triệu đô la Mỹ.
Điển hình là 12 dự án đầu tư trong nước với tổng vốn đầu tư 1.250 tỷ đồng.
Tăng gần gấp 4 lần tổng số vốn đầu tư trong nước so với cùng kỳ.
Có 8 dự án điều chỉnh tăng vốn với tổng số vốn tăng 8,6 triệu đô la Mỹ.
Và đặc biệt trong 9 tháng đầu năm, không có doanh nghiệp trong 490 dự án.
Tại các khu công nghệ cao và các khu công nghiệp thông báo chấm dứt hoạt động dự án với lý do dịch bệnh.
Trước chủ trương chung sống an toàn với dịch bệnh của thành phố.
Ban quản lý khu công nghệ cao và các khu công nghiệp khuyến khích các dự án.
Chuyển đổi từng bước sang mô hình nhà máy thông minh, nhà máy tự động.
Áp dụng các nền tảng tự động hóa và robot để tránh sử dụng nhiều nhân công.
Nhất là phụ thuộc vào 48% lực lượng lao động ngoại tỉnh.